Sáng nay ngày 12 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết một người đàn ông trú tại tỉnh Đắk Lắk đi Hà Nội ngày 5 tháng 3 đến ngày 6 tháng 3 có tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 21, ngày 9 tháng 3 đi chuyến bay từ Hà Nội trở lại Đắk Lắk.
Sau khi về Đắk Lắk, người này được cách ly, xét nghiệm theo quy định. 159 người cùng chuyến bay cũng đã được hướng dẫn cách ly.